Các trinh sát được phân công đi gặp gỡ từng người dân, nắm thông tin những người xuất hiện xung quanh khu vực hiện trường và thời điểm xảy ra vụ án.
Kết quả, trong phạm vi bán kính khoảng 1-2 km, quanh hiện trường có khoảng hơn 20 người, bao gồm cả công nhân làm mương thủy lợi, người làm rẫy, người dọn cỏ.
Để không bỏ lọt bất cứ đối tượng khả nghi nào, các điều tra viên đã lần lượt gọi hỏi từng người, đấu tranh, làm rõ việc sử dụng thời gian của họ và yêu cầu những người này chứng minh chứng cứ ngoại phạm vào thời điểm xảy ra vụ án.
Cơ quan điều tra thậm chí còn xác minh lời khai của chồng nạn nhân Nay Hờ Nhá là anh Khờ So Tinh, người đã từng có một đời vợ.
Chúng tôi còn xác minh là việc tiêu thụ thời gian của anh Cờ So Tinh vào sáng đó như thế nào.
Xác minh coi thử anh Tinh, Cờ So Tinh này anh đi đào dúi ở cái khu vực nào, khu vực đó muốn đến hiện trường á.
thì phải là tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra tìm ra
Rồi những người đi cùng anh Tinh này á, có xác nhận vào cái thời gian của anh Tinh đi cùng hoặc là vắng mặt hay là anh Tinh đi một mình là bao nhiêu không?
Thì chúng tôi xác định là loại trừ được anh Tinh này ra. Nhưng mà vợ cũ của anh Tinh thì hai người có mâu thuẫn gì với nhau mà dẫn đến ly hôn hay không?
Cái vợ cũ của anh Tinh này có còn cái mâu thuẫn, có còn khúc mắc gì với anh Tinh hay không?
Thì qua xác minh thì xác định rằng là sau khi rời đi thì giữa vợ cũ và anh Cờ Sô Tinh này không còn có mối quan hệ gì với nhau nữa.
Và chị này cũng có một cái cuộc sống gia đình riêng và khả năng mà chị này xuất ở hiện trường và gây án là rất là khó xảy ra.
Cho nên là chúng tôi là cũng vẫn bỏ ngỏ khả năng đó nhưng mà không cao.
Sau khi làm việc với hơn 20 người được xác định có mặt quanh khu vực hiện trường buổi sáng ngày 15 tháng 10.
Các điều tra viên chú ý đến lời khai của một người tên là Khờ So Lân, sinh năm 1968, cùng chú tại Buôn Mò Lá.
Ông Luân cho biết, vào buổi sáng hôm chị Hờ Nhá gặp nạn, khi vào dãy chở củi, ông Luân có nhìn thấy ông Hát đi xe máy chở cỏ về.
Ông Hát sinh năm 1957, người dân tộc Kinh, trú tại tổ dân phố số 10, thị trấn Phú Túc, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Thời điểm này không chỉ ông Khờ So Lân mà nhiều người trong buôn Mỏ Lá cũng cho rằng.
Ông Hát hoặc con trai ông là Bùi Đê.
Có thể chính là hung thủ sát hại chị Hờ nhà.
Vì dãy nhà bố con ông Hắt sát với khu vực nơi phát hiện xác chị Hờ Nhá.
Trước đó ông Hát nhiều lần tỏ ra hung dữ, không cho người khác đến dãy của gia đình mình cắt cỏ vì sợ làm hỏng cây trồng nhà ông.
Khi mà cái vụ án xảy ra.

Nghĩa là người dân tộc Gia Rai.
Lại được phát hiện khi đang cắt cỏ và chết ở trên rẫy của người Kinh.
Cho nên là khi chúng tôi tiếp xúc đối với những người Kinh để cung cấp những cái thông tin liên quan đến vụ án thì.
Hầu hết họ đều cho rằng với cái phương thức thủ đoạn như vậy là do người Gia Rai gây ra.
Và ngược lại, khi chúng tôi tiếp xúc đối với những người Gia Rai để chúng ta tiếp cận người ta cung cấp cho những cái thông tin liên quan đến vụ án thì.
Người Gia Rai cho rằng với cái phương thức thủ đoạn này thì do người Kinh gây ra.
Mọi mối nghi ngờ về hung thủ gây án lúc này đều hướng đến ông Hát.
Cơ quan điều tra đã triệu tập ông H lên làm việc.
Nhưng ông Hát đưa ra được chứng cứ ngoại phạm và khai rằng.
Vào thời điểm xảy ra vụ án, ông đi vào nhà con gái ở Buôn Tang, xã Phú Cần.
Cách khu vực hiện trường khoảng 10 km để giúp gia đình con thu hoạch nông sản.
Ông này ông cũng rất là lo, kiểm tra khu vực rẫy của ông này.
Nghĩa là khu vực rẫy mà có cái cây cỏ lai á thì không có dấu cắt cỏ còn mới.
Tụi tôi còn trực tiếp vào chỗ Buôn Tang Phú Cần là con gái ổng làm vườn trồng dạng trồng rau rồi đó.
Thì ông vào ông phụ giúp ông.
Ông làm rau ở chỗ nào cũng phải đi tìm tận nơi mà.
Cho nên là cái chứng cứ ngoại phạm của ông Hát là nó có.
Manh mối ít ỏi về vụ án bị dập tắt.
Cơ quan điều tra phải tập trung nhiều nguồn lực nữa xuống địa bàn.
Từ thành phố Pleiku về Krongpa, chạy xe mất chừng 3 tiếng.
Nhưng không để bỏ lọt đối tượng nghi vấn.
Cơ quan điều tra tiếp tục tung quân để tìm người có mặt tại hiện trường trước.
Trong và sau thời gian xảy ra vụ án.
Lực lượng công an chúng tôi cũng tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Tiến hành phát động quần chúng.
Rồi một mặt là ổn định nhân dân.
Để cho dân không hoang mang.
Vẫn tiếp tục đi làm. Bên cạnh đó.
Hoặc không tiếp tục tố giác tội phạm.
Cung cấp những thông tin có giá trị cho cơ quan công an.
Lúc này người dân Buôn Mờ Lá vẫn chĩa mũi nghi vấn vào ông Hát.
Công an xác minh nguồn gốc tin này xuất phát từ Ksor.
Lân và đặt.
Câu hỏi tại sao Lân lại đưa ra lời khai gian dối.
Nhắm vào ông Hát.
Tại sao Luân lại bịa chuyện?
Khờ So Lân hay còn có tên gọi khác là Amazon.
Trước khi lấy vợ và chuyển về sinh sống tại Buôn Mà Lá.
Lân từng sinh sống tại Bút Liên.
Xã Chư Đrang, huyện Krongpa.
Lân từng phạm tội giết người, cướp tài sản.
Đã bị xử phạt 18 năm tù giam.
Đến năm 2000, Khờ So Lân được tha tù trước thời hạn.
Sau đó kết hôn cùng với chị.
Cơ Pa Khơ Ma Ranh.
Và chuyển đến sinh sống tại nhà vợ ở Buôn Mờ Lá.
Trong quá trình sinh sống tại Buôn Mả Lá.
Luân được chính quyền địa phương xác nhận.
Chấp hành tốt.
Và không có vi phạm pháp luật.
Xác minh sâu về Lân.
Các điều tra viên nhận thấy.
Những điểm tương đồng trong vụ án đang điều tra.
Với vụ án mà Khờ Sô Lân gây ra 20 năm trước.
Sau khi bị một người phụ nữ bán hàng.
Chửi mắng vì nghi trộm đồ nửa đêm.
Khờ Sô Lân đã đột nhập.
Dùng gậy gỗ đánh chết người này.
Tuy nhiên, qua quan sát của các điều tra viên.
và quân chúng nhân dân cung cấp.
Sau khi chị Hờ Nhá chết.
Luân có những biểu hiện bất thường.